Sáng nay 19 tháng 11, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình lưu ý Cà Mau có ba mặt giáp biển.
Đây là lợi thế nhưng cũng là khó khăn thách thức đối với địa phương, đặc biệt là ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Vì thế, song hành với các giải pháp ứng phó, tỉnh Cà Mau cần nghiên cứu kỹ lưỡng.
Nhằm tìm ra các giải pháp mới để biến những thách thức thành cơ hội.
Về phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới, Phó Thủ tướng nêu rõ, Cà Mau phát huy thế mạnh.
Về du lịch, đặc biệt là vùng đất mũi, điểm cuối cùng cực Nam của Tổ quốc và các sản phẩm du lịch đặc trưng vùng miền.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm tặng quà.
Hai hộ gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Cà Mau, đồng thời tặng quà cho một số bệnh nhân.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau.